Tại thành phố Đà Nẵng vào tối qua ngày 24 tháng 2, tổ công tác C1911 của Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã chốt chặn và phát hiện hai nam thanh niên có hành động phi tang ma túy khi bắt gặp lực lượng kiểm tra.
Vào thời điểm này, Ngô Ngọc Hoàng, 38 tuổi, trú tại quận Hải Châu và Lê Thanh Vũ, 26 tuổi, trú tại quận Thanh Khê.
Cùng nhau điều khiển xe máy đến ngã ba Nguyễn Tất Thành, Hà Khê thì bắt gặp lực lượng 911 đang thực hiện nhiệm vụ.
Nên tiến hành phi tăng một gói ni lông nghi là ma túy.
Khi bị dừng kiểm tra, cả hai quanh co chối tội và liên tục đùn đẩy cho nhau.
Trong quá trình đấu tranh, Hoàng và Vũ cũng thừa nhận gói ni lông trên là ma túy đá.
Vừa mới chung tiền mua được trước khi đi nhậu với định sẽ cùng nhau sử dụng sau đó.
Cùng với đó thì trong người các đối tượng còn có nhiều đồ vật dùng để sử dụng ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê đã ra quyết định tạm giữ Hoàng và Vũ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.